Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới tham dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc các thôn buôn xã Đua Cờ Măng, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Phát biểu tại ngày hội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ghi nhận truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang tại vùng đất anh hùng xã Đua Cờ Mang.
Và hoan nghênh sự cố gắng nỗ lực của các thôn buôn trong xã đã phân đấu trong suốt thời gian qua.

phát biểu tại ngày hội tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng ghi nhận truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang tại vùng đất anh hùng